Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Liên quan đến vụ việc chống người thi hành công vụ và bắt giữ người trái pháp luật xảy ra ở địa bàn xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc vào ngày hôm qua, Công an huyện Krông Pắc đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan. Trước đó vào ngày 17 tháng 10, Nguyễn Thành Giang được công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi giao khoán một lô rẫy để trồng cây.
Tuy nhiên do Giang vi phạm hợp đồng nhận khoán, công ty đã khởi kiện.
Tại phiên xét xử, tòa đã tuyên án Giang phải bàn giao lô rẫy trên lại cho công ty quản lý sử dụng.
Khi lực lượng công ty đến lô rẫy để cắt cây thanh lý thì có khoảng 100 người dân kéo đến cản trở không cho cắt cây.
Đến sáng ngày hôm qua, mùng 7 tháng 11, có khoảng 300 người dân kéo ra, không cho các lực lượng công ty thuê tiến hành công việc.
Một số đối tượng quá khích đã hô hào kích động người dân chống trả lại lực lượng chức năng và giữ ba người để gây áp lực với chính quyền.
Đồng thời quay video đăng tải trên các trang mạng xã hội gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Từng có hai tiền án, sau khi ra tù, đối tượng Trần Lê Huy có đặt vấn đề tình cảm với một số phụ nữ nhưng không được ai đồng ý.
Từ đó đối tượng sinh lòng hận thù với phụ nữ.
Đối tượng vừa bị công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội bắt giữ về hành vi cố ý gây thương tích.
Huy nảy sinh ý định sử dụng hung khí là gạch, gậy gỗ, bóng đèn tuyếp, dao nhọn tấn công những người phụ nữ gặp trên đường.
Bước đầu cơ quan công an xác định Trần Lê Huy đã thực hiện 10 vụ tấn công người đi đường trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 9 trên 10 phụ nữ là nạn nhân.
Công an quận Hai Bà Trưng đang tiếp tục điều tra, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức cho các đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke trên địa bàn huyện Tứ Kỳ.
Đối tượng Phạm Ngọc Dũng vừa bị công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt quả tang.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 35 phút ngày 3 tháng 11 tại phòng VIP 102 quán karaoke Minh Hiếu, địa.
Giáp huyện Tứ Kỳ, lực lượng công an kiểm tra phát hiện bắt quả tang Dũng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tổ chức cho ba đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng liên quan đều dương tính với ma túy.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
cảm ơn quý vị đã theo dõi
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Mạnh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 29/93/81.
Đường Đà Nẵng, phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về hai tội danh trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm cách 1,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Thị Mai.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Văn May, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 1/48 Lãm Khê.
Phường Đồng Hòa, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.